Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lượng mưa trong tháng 5 và tháng 6 ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ thấp hơn trung bình nhiều năm từ 10 cho đến 30%.
Vì vậy, tình trạng hạn hán, thiếu nước tại các khu vực này sẽ tiếp tục xảy ra.
Do đó, Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gửi công văn tới các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh, thành phố, khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, bảo đảm cấp nước cho sản xuất nông nghiệp vụ hè thu, vụ mùa của năm 2020.
Cùng với đó là khoanh vùng cụ thể các khu vực có nguy cơ bị hạn hán thiếu nước tại những nơi đã bố trí phục vụ vụ hè thu năm 2019 để thực hiện kế hoạch cấp nước cho từng hệ thống công trình thủy lợi.
Khi nguồn nước không đủ cung cấp cho toàn bộ nhu cầu dùng nước, cần ưu tiên lượng nước có còn lại cung cấp cho sinh hoạt.
Gia súc và cây trồng lâu năm có giá trị kinh tế cao.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gửi công văn tới các tỉnh, thành phố khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, bảo đảm cấp nước cho sản xuất nông nghiệp vụ hè thu, vụ mùa năm 2019.
Theo đó, từ ngày 11 tháng 4 đến ngày 17 tháng 4 năm 2019, Hồ Thủy điện Cảnh Hồng Trung Quốc sẽ giảm lưu lượng xả khoảng 20.
Lượng nước về thượng nguồn, đồng bằng sông Cửu Long.
Việc giảm xả hồ thủy điện trùng với kỳ triều cường, do đó mặn sẽ tăng trong thời gian từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 6 tháng 5 năm.
Vì vậy, đề nghị các tỉnh, thành phố khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin dự báo khí tượng thủy văn, xâm nhập mặn.
Khoanh vùng cụ thể các diện tích có nguy cơ bị hạn hán, thiếu nước tại khu vực đã bố trí sản xuất vụ hè thu, vụ mùa để xây dựng kế hoạch.
Cấp nước hợp lý cho từng hệ thống công trình thủy lợi.
Khi nguồn nước không đủ cung cấp cho toàn bộ nhu cầu dùng nước, cần ưu tiên lượng nước còn lại cung cấp cho sinh hoạt, gia súc và cây trồng lâu năm có giá trị kinh tế cao.
Thực hiện đào ao, giếng, nạo vét hệ thống dẫn nước, lắp đặt các trạm bơm, giã chiến để cung cấp nước cho các khu vực đang bị mặn.
Tăng cường sử dụng các biện pháp tưới tiên tiến, tiết kiệm nước cho lúa và cây trồng cạn.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long cần chủ động các biện pháp hạn chế ảnh hưởng của xâm nhập mặn đến cây trồng trong giai đoạn xâm nhập mặn tăng cao từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 6 tháng 5 năm 2000.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, vận động nhân dân tranh thủ lấy nước, trữ nước và sử dụng nước hiệu quả, tiết kiệm.